Thai phụ 28 tuổi cho biết, kinh nguyệt của chị bình thường vẫn không đều, cơ địa mập mạp, không nhận thấy sự thay đổi của cơ thể.
Thấy bụng to dần, chị chỉ nghĩ do béo lên và chưa từng đi khám.
Gần đây bụng to lên quá nhiều, khó chịu, chị mới đến bệnh viện kiểm tra, phát hiện mang thai ở tuần thứ 35.
Kết quả siêu âm ghi nhận chị đang thiếu ối, thai nhi nặng 2,8 kg.
Bác sĩ Nguyễn Trung Đạo, khoa sản bệnh A4 Bệnh viện Phụ sản Hà Nội cho biết.
Nhiều người phát hiện có thai muộn, song chỉ khoảng dưới 20 tuần.
Dù vẫn có những trường hợp sinh con mới biết mang bầu, nhưng đó là trường hợp học sinh cấp 2.
Đang tuổi dậy thì thiếu kiến thức về sức khỏe sinh sản, sinh lý hoặc sợ hãi không dám nói với gia đình.
Vì thế, trường hợp gần 30 tuổi nhưng mang thai tới gần lúc sinh con mà không hề biết là rất hy hữu.
Bệnh nhân này chưa lập gia đình và chưa từng mang thai.
Bác sĩ tư vấn bệnh nhân nhập viện theo dõi, nhưng chị muốn về nhà thông báo với gia đình trước, hiện đã nhập viện ở quê.
Các bác sĩ khuyến cáo phụ nữ, dù ở độ tuổi nào, khi bị mất kinh bất thường, rối loạn kinh nguyệt.
Nên đi khám sớm để xác định có thai hay không, vị trí, tình trạng thai nhi và sức khỏe của mẹ.
Khám thai là một việc làm vô cùng cần thiết đối với phụ nữ khi mang thai.
Khám thai đầy đủ và đúng lịch giúp thai phụ biết được sự phát triển của thai nhi.
Và được bác sĩ tư vấn cách theo dõi, chăm sóc, chế độ dinh dưỡng đảm bảo sức khỏe cho cả mẹ và bé.
Trong những lần khám thai định kỳ, mẹ bầu thường được khám sức khỏe tổng quát.
Làm các xét nghiệm cần thiết như xét nghiệm máu, xét nghiệm nước tiểu, siêu âm.
Việc thực hiện các xét nghiệm là cần thiết, giúp phát hiện sớm những bất thường ở thai nhi.
Hoặc sức khỏe thai phụ để có biện pháp can thiệp kịp thời.
Các mốc khám thai quan trọng cần lưu ý.
Theo hướng dẫn của Bệnh viện Phụ sản Hà Nội, trong suốt thai kỳ mẹ bầu cần lưu ý các mốc khám thai quan trọng như sau.
Mốc 1, sau chậm kinh 2 đến 3 tuần, lúc này thai được khoảng 6-7 tuần, mẹ bầu cần đi khám để biết đã có thai thực sự hay chưa.
Ngoài ra, bác sĩ tiến hành hỏi thông tin về các thói quen có thể ảnh hưởng đến thai nhi, những lần thụ thai trước, tiền sử bệnh lý.
Mốc 2, khi thai được 11 đến 13 tuần, đây là thời điểm quan trọng cần phải siêu âm, đo khoảng sáng sau gáy.
Xác định chính xác tuổi thai, dự kiến ngày sinh, xét nghiệm công thức máu, nhóm máu ABO, nhóm máu RH, đường máu, xét nghiệm double test, tổng phân tích nước tiểu.
Sàng lọc không xâm lấn NIPT được thực hiện từ khoảng tuần 10 đến tuần 25, có thể thực hiện ở thời điểm này để phát hiện nguy cơ dị bội nhiễm sắc thể như hội chứng Down, Edwards, Patau với độ chính xác trên.
99%. Mốc 3 từ 16 đến 18 tuần, thai phụ siêu âm thường quy, đo chiều dài cổ tử cung và kênh cổ tử cung khi có chỉ định, xét nghiệm triple test nếu chưa làm double test, tổng phân tích nước tiểu thường quy.
Mốc 4, từ 21 đến 22 tuần, siêu âm khảo sát hình thái thai nhi, tổng phân tích nước tiểu thường quy.
Đây cũng là khoảng thời gian quan trọng trong việc tầm soát lại các dị tật bẩm sinh của thai nhi thông qua siêu âm, sàng lọc NIPT.
Mốc 5 từ 25 đến 27 tuần, thời điểm này mẹ cần tiêm uốn ván lần 1, siêu âm thường quy, xét nghiệm đường máu, tổng phân tích nước tiểu thường quy và làm các xét nghiệm bổ sung.
Mốc 6 từ 30 đến 32 tuần, mẹ tiêm uốn ván lần 2, siêu âm, tổng phân tích nước tiểu thường quy.
Mốc 7 từ 36 đến 40 tuần, đây là thời điểm mẹ bầu cần đăng ký hồ sơ sinh.
Mẹ bầu sẽ được khám siêu âm đánh giá sự phát triển của thai nhi, trọng lượng thai, ngôi thai, nước ối, bánh rau, thực hiện các xét nghiệm cơ bản sản khoa và nhận tư vấn để chuẩn bị cho cuộc đẻ.
Giai đoạn này mẹ bầu nên khám thai một tuần một lần.
Mốc 8, từ 40 tuần trở đi, mẹ bầu nên thực hiện khám thai 2 ngày một lần và nhập viện sinh con khi có các dấu hiệu sắp sinh theo hướng dẫn của bác sĩ.
Mẹ bầu cần lưu ý gì khi đi khám thai?
Khi đã nắm được các mốc quan trọng cần đi khám hoặc sau lần khám thai đầu tiên, các bác.
Cho lịch hẹn khám lần sau.
Mẹ bầu cần ghi nhớ để đi khám đầy đủ và đúng thời điểm theo lịch hẹn của bác sĩ.
Khi đi khám thai, các mẹ bầu cần mặc trang phục rộng rãi, co giãn tốt, đi giày đế bệt, không mặc váy liền và quần áo bó sát sẽ gây khó khăn cũng như mất thời gian khi khám.
Ở 3 tháng đầu của thai kỳ, khi siêu âm thai, mẹ bầu có thể được yêu cầu uống nhiều nước và không đi tiểu trước khi siêu âm.
Mẹ bầu cần làm theo đúng chỉ dẫn của bác sĩ trước khi siêu âm để bác sĩ dễ dàng quan sát thai nhi hơn.
Trước khi đi khám thai, mẹ bầu không nên dùng chất kích thích như rượu bia, cà phê, thuốc lá, nên mang theo đồ ăn vặt nếu phải chờ đợi lâu hoặc ăn sau khi xét nghiệm xong.
Nếu được chỉ định xét nghiệm đái tháo đường thai kỳ, thai phụ cần tuân thủ nhịn ăn theo lời dặn của bác sĩ.
Cần lưu ý mẹ bầu cần lưu giữ hồ sơ và kết quả xét nghiệm những lần khám thai trước và mang đi khi khám những lần sau.